Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa tổ chức trao thưởng cho đoàn học sinh Việt Nam tham dự kỳ thi khoa học kỹ thuật quốc tế năm 2017.
Việt Nam có 8 dự án tham dự thi thì có 5 dự án đoạt giải chính thức của hội thi.
Trong năm dự án đoạt giải chính thức, giải ba thuộc về dự án cánh tay robot cho người khuyết tật của em Phạm Huy.
Trường Trung học phổ thông thị xã Quảng Trị.
Bốn dự án đạt giải tư thuộc về đoàn học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Trần Phú, Hải Phòng.
Trường Trung học phổ thông chuyên khoa học tự nhiên, Trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lê Hồng Phong, Thành phố Hồ Chí Minh và một dự án của trường Trung học phổ thông chuyên Bảo Lộc, Lâm Đồng.
Ngoài ra có 4 dự án giành giải đặc biệt của các tổ chức khoa học công nghệ và doanh nghiệp trao tặng.
Với thành tích này, đoàn Việt Nam xếp thứ ba trong tổng số 78 nước tham dự.
Em sẽ tiếp tục phát triển cái tay của mình bằng cách là tức là nâng cấp các cái phần công nghệ và có thể khiến làm nó nhỏ gọn hơn.
Và tiếp tục phát triển các cái thành phần của nó và để có thể đưa nó vào cuộc sống một cách phổ biến hơn.
Và đặc biệt là phục vụ cho người khuyết tật, đặc biệt là người khuyết tật ở quê em ở Quảng Trị.
Mới chỉ tham gia kỳ thi từ năm 2013, tuy nhiên thành tích mà đoàn học sinh Việt Nam giành được qua các năm được đánh giá cao.
Cùng với đó, do điều kiện về cơ sở vật chất thí nghiệm phục vụ cho công tác nghiên cứu khoa học ở trường phổ thông còn rất hạn chế.
Thì thánh tích này là.
Sự nỗ lực rất lớn của các em.
Điều kiện cũng chưa có thể thực sự được như các nước khác, nhưng mà theo em để được cố gắng được đến như thế này.
Thì hoàn toàn là rất là tán dương và khen thưởng.
Và cũng động viên các bạn học sinh chúng ta nên tìm hiểu khoa học kỹ thuật để có thể giúp cho những.
Không những là dân tộc chúng ta mà có thể là giúp cho toàn thể các nước trên thế giới.
Từ nghiên cứu, từ bắt đầu khám phá ý tưởng.
Đến quá trình hình thành.
Rồi tổ chức nghiên cứu và đặc biệt là công tác chuẩn bị thi ở bên Hoa Kỳ.
Thì chúng tôi rằng đây là một thành công đóng góp rất là lớn của các tổ chức cá nhân.
Và tôi đánh giá rất cao sự cố gắng của các em để có ngày những cái kết quả này thì nỗ lực các em là tuyệt vời.
Năm nay tuy không đạt giải cao nhất, tuy nhiên số lượng giải thưởng và thứ hạng của Việt Nam lại tăng mạnh.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo nhấn mạnh.
Đây là kết quả phản ánh đúng sự phát triển của hoạt động nghiên cứu khoa học trong các trường trung học.
Gắn liền với việc đổi mới nội dung và phương pháp giáo dục theo định hướng phát triển năng lực học sinh.
Mà Bộ đã triển khai, đây chính là tiền đề quan trọng chuẩn bị cho việc triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.